Liên quan đến những vụ gian lận thi cử mới bị phát hiện thời gian gần đây.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ vừa cho biết.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đang tích cực phối hợp với Bộ Công an xử lý nghiêm minh, công bằng, chính xác.
Không bao che cho những người có hành vi gian lận trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Hay bất cứ kỳ thi nào khác đều sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Hiện nay các trường đại học thuộc khối công an đã hủy kết quả trúng tuyển trả về địa phương.
Đối với các thí sinh được nâng điểm.
Các trường khối dân sự cũng hủy kết quả trúng tuyển đối với các thí sinh có điểm chấm thẩm định thấp hơn điểm chuẩn.
Riêng 12 thí sinh có điểm chấm thẩm định không thấp hơn điểm trúng tuyển.
Thì trước mắt, trong quá trình điều tra, các trường đang cho tiếp tục theo học.
Tuy nhiên, khi có kết luận của cơ quan điều tra.
Nếu em nào bị kết luận có liên quan vào quá trình gian lận sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Quan điểm của Bộ Giáo dục và Đào tạo là xử lý nghiêm khắc.
Xem xét cho thôi học những thí sinh có kết luận liên quan đến gian lận thi cử.